Nguyễn Hồng Quốc ở tỉnh Đồng Nai hỏi, Ủy ban nhân dân cấp xã có được phép làm chủ đầu tư dự án giao thông nông thôn có sự tham gia góp vốn của nhân dân với tổng mức đầu tư trên 2 tỷ đồng không?
Về vấn đề này, Bộ Xây dựng trả lời như sau.
Tại khoản 1 điều 21 Nghị định số 59/2015 NDCP có nêu rõ về việc sử dụng bộ máy chuyên môn trực thuộc để trực tiếp quản lý dự án.
Do đó, Ủy ban Nhân dân cấp xã chỉ được sử dụng tư cách pháp nhân của mình và bộ máy chuyên môn trực thuộc để trực tiếp quản lý đối với dự án có tổng mức đầu tư dưới 2 tỷ đồng.
Đối với công trình có tổng mức đầu tư từ 2 đến 5 tỷ đồng mà Ủy ban nhân dân cấp xã được giao làm chủ đầu tư.
Hình thức tổ chức quản lý dự án đầu tư xây dựng được quy định tại Điều 16 Nghị định số 59/2015 NDCP.
Tại khoản 8 điều 1 Nghị định số 42 2017 NDCP.
Sửa đổi bổ sung khoản 1 điều 21 của Nghị định số 59/2015 NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2017 quy định.
Chủ đầu tư sử dụng tư cách pháp nhân của mình và bộ máy chuyên môn trực thuộc có đủ điều kiện năng lực để trực tiếp quản lý dự án đầu tư xây dựng công trình có tổng mức đầu tư dưới 15 tỷ đồng.
Trường hợp không đủ điều kiện thực hiện, chủ đầu tư được thuê tổ chức, cá nhân có đủ điều kiện năng lực theo quy định tại nghị định này để thực hiện.
Bố của bà Phạm.
Thị Huệ ở tỉnh Thái Bình tham gia chiến đấu, bị thương mất bàn tay trái nhưng không tìm được giấy tờ chứng nhận nên chưa được hưởng trợ cấp.
Vừa qua, đơn vị đã tìm lại được giấy tờ cho bố của bà và đã hoàn thành hồ sơ chờ ngày đi giám định.
Bà Huệ hỏi bố của bà có được truy lĩnh trợ cấp không?
Vấn đề bà Huệ hỏi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Khoản 4 điều 31 Nghị định số 31/2013 NDCP ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định chi tiết hướng dẫn thi hành một số điều của pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng.
Quy định về thời điểm hưởng chế độ đối với thương binh, người hưởng chính sách như thương binh như sau.
Đối với người bị thương từ ngày pháp lệnh có hiệu lực, ngày 1 tháng 9 năm 2012 thì được hưởng trợ cấp hàng tháng từ tháng liền kề khi bị thương.
Đối với người bị thương trước ngày pháp lệnh có hiệu lực là ngày 16 tháng 7 năm 2012 thì được hưởng trợ cấp hàng tháng từ ngày 1 tháng 1 năm 2013.
Do đó, đến nay bố của bà giám định thương tật có tỷ lệ mất sức lao động từ 21% trở lên thì được hưởng trợ cấp từ ngày 1 tháng 1 năm 2013.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội.
Giáo dục giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Bùi Đức Hùng, Nguyễn Quốc Hùng ở thành phố Hồ Chí Minh, Tạ Đức Minh, tỉnh Lào Cai, Nguyễn Đình Sơn, Đoàn Thị Liễu, tỉnh Bắc Giang có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Đào Ngọc Châu, tỉnh Đồng Nai, Hoàng Hữu Ngạn, thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Tuấn, tỉnh Lai Châu, Lê Thị Bích Ngọ, tỉnh Quảng Ngãi, Dên Siêu Chiên, Liên Hái, thành phố Hồ Chí Minh có đơn khiếu nại về nhà đất.
Trong tuần đã có 9 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội, Chi cục Thuế huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, Sở Xây dựng thành phố Hà Nội, Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Nam Định.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com.
Bạn đọc nga-nhân dân.org.vn.
Theo quy hoạch phát triển công nghiệp vôi đến năm 2020 và định hướng đến năm 2030 theo quyết định số 507 QĐ-BXG.
Ngày 27 tháng 4 năm 2015 của Bộ Xây dựng quy định rõ, đến năm 2017, loại bỏ ít nhất 70% số lò vôi thủ công gián đoạn trên cả nước.
Đến năm 2020, xóa bỏ hoàn toàn các lò thủ công gián đoạn và thủ công liên hoàn trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên đến nay mục tiêu này khó có thể hoàn thành đúng kế hoạch do gặp nhiều khó khăn khi triển khai thực hiện.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là khu vực sản xuất vôi Cầu Nghìn tại thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Toàn bộ khu vực Cầu Nghìn có 30 cơ sở sản xuất kinh doanh vôi với 64 lò thủ công, 115 ruột lò.
Sản lượng vôi đạt từ 1.100 tấn đến 1.500 tấn một năm, bình quân 10 đến 12 tấn một ngày.
Ngày 26 tháng 12 năm 2016, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã ban hành quyết định số 3942.
QĐ UBND phê duyệt đề án xóa bỏ sản xuất lò vôi tại khu vực Cầu Nghìn thuộc thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Mục tiêu của đề án, đến tháng 8 năm 2017 sẽ xóa bỏ toàn bộ 64 lò vôi với 115 ruột lò tại khu vực này.
Để đảm bảo môi trường và sức khỏe cho người dân, đảm bảo hành lang thoát lũ và hành lang an toàn giao thông quốc lộ 10 khu vực cầu Nghìn.
Tuy nhiên, kế hoạch này đến nay chưa được hoàn thành.
Do phản ứng gay gắt từ những hộ sản xuất kinh doanh vôi trên địa bàn. Chúng tôi cũng không có gì chống đối với chính quyền cả. Thế nhưng bây giờ yêu cầu chính quyền và các cấp, các ngành đều ủng hộ chúng tôi để giải quyết công ăn việc làm cho anh em, bản thân gia đình nhà chúng tôi. Đó rồi thì đầu tư máy móc các thứ thì giờ không làm nữa thì là giờ bỏ bán sắt vụn. Có 6 lò vôi, đã giải phóng 2 lò mà ký để lấy tiền nhưng mà.
Phá dở dang như này rồi giờ không phá nữa.
Mà đồng chí Nhiễm là trực tiếp chỉ đạo cái vấn đề này.
Mà giờ điện thoại không nghe máy, trả lời không trả lời.
Dứt khoát để làm sao mà rỡ hết lò đi cho nhà để lấy tiền giải phóng mặt bằng.
Và còn bốn lò bên kia nữa theo lộ trình thì xem làm sao mà giải quyết.
Thứ nhất là giãn lộ trình ra và thứ hai là không ấy thì tăng mức bồi thường lên cho bà con để cho bà con đỡ khổ.
Nếu mà được thì đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình cho chúng tôi làm đến.
Năm 2020, khi đó chúng tôi sẽ tự nguyện phá dỡ, không phải cần hỗ trợ để chúng tôi có hội thu lại vốn.
Chứ nếu mà 3 4 tháng nữa thì thực tế cái cơ hội thu lại vốn là gần như là không có.
Nên là đề nghị các cấp chính quyền xem xét cái kiến nghị của bà con.
Nam Định là địa phương không có vùng nguyên liệu đá vôi.
Nhưng trên địa bàn tỉnh Nam Định có 16 lò vôi thủ công, phân bổ tập trung tại các huyện Nghĩa Hưng, Vụ Bản, Giao Thủy.
Kế hoạch của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định là đến cuối năm 2015.
Xóa bỏ toàn bộ 16 lò vôi thủ công.
Tuy nhiên đến nay, toàn tỉnh mới xóa bỏ được 2 lò, 3 lò đang tạm dừng hoạt động.
Số còn lại đang hoạt động bình thường, đạt khoảng 20% kế hoạch đặt ra.
Lý do người dân đưa ra là xóa bỏ lò vôi thủ công nhưng không có đền bù, hỗ trợ chuyển đổi nghề nghiệp.
Nên người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nói chung lò vôi này thì thực sự là có từ hồi cha ông để lại.
Nhưng trong cái bây giờ thì cái chỉ thị của nhà nước ấy, thì nói chung xóa bỏ thì chúng tôi hoàn toàn nhất trí.
Nhưng chúng tôi chỉ mong rằng là nhà nước có cái ưu ái là có cái chuyển đổi để hỗ trợ cho gia đình chúng tôi.
Kết quả quan trắc của Sở Tài nguyên và Môi trường Thái Bình.
Tại hai cơ sở sản xuất vôi khu vực Cầu Nghìn, thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ cho thấy.
chỉ số bụi đã vượt một sáu đến một tám lần chỉ số co đạt bốn đến bốn hai lần
so với quy định kỹ thuật quốc gia
4 đến 4,2 lần so với quy định kỹ thuật quốc gia về khí thải công nghiệp.
Đối với bụi và các chất vô cơ của Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Mẫu không khí xung quanh khu vực, cả vị trí đầu và cuối đường gió.
Chỉ số bụi vượt 1,97 đến 3,17 lần.
Nhằm ngăn chặn tình trạng vi phạm tiến độ, xóa bỏ lò sản xuất vôi tại khu vực cầu Nghìn.
Ngày 29 tháng 4 năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình đã có công văn số 160.
Yêu cầu công an tỉnh, Sở Giao thông Vận tải.
Và Ủy ban nhân dân huyện Quỳnh Phụ tăng cường lực lượng, kết hợp chặt chẽ trong việc kiểm tra, kiểm soát.
Và nghiêm cấm tất cả các loại phương tiện chở các loại vật liệu để sản xuất vôi như than đá.
Tập kết tại khu vực cầu Nghìn.
Đồng thời, tổ chức thực hiện ngay việc cắm biển báo, cấm các loại phương tiện chở vật liệu vào khu vực này.
Xử lý nghiêm các chủ phương tiện cố tình vi phạm, chống đối.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Nghiêm túc thực hiện quyết định số 1469 QĐ-TTg ngày 22 tháng 8 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, các dây chuyền sản xuất vôi cần có công suất quy mô không nhỏ hơn 200 tấn một ngày.
Đồng thời, các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương xây dựng và ban hành lộ trình từ nay đến năm 2020.
Xóa bỏ toàn bộ lò vôi thủ công gián đoạn và lò vôi liên hoàn trên phạm vi toàn quốc.
Để đạt được mục tiêu này.
Tỉnh Thái Bình đã xây dựng cơ chế hỗ trợ xóa bỏ lò vôi.
Cụ thể từ tháng 1 đến tháng 8 năm 2017, các chủ lò hoàn thành việc tháo dỡ lò vôi.
Vận chuyển phế thải đến nơi quy định sẽ được hỗ trợ bình quân 264 đến 440 triệu đồng một ống lò. Huyện Quỳnh Phụ và An Bài đang tập trung là lãnh đạo chỉ đạo là cả hệ thống chính trị tập trung cho cái tuyên truyền vận động để các chủ lò tháo dỡ.
Theo đúng kế hoạch đề ra là tháng 8 2017. Thứ hai đó là chúng tôi đang tập trung cho cái quy hoạch.
Sau khi tháo dỡ xong thì tập trung vào cái quy hoạch cái khu cầu nghìn này, có kế hoạch chuyển đổi nghề cho các chủ lò.
Và đào tạo nghề cho các lao động có nhu cầu.
Và lao động có nhu cầu đào tạo lại cái nghề gì thì người dân huyện giao cho trung tâm dạy nghề.
Sẽ đào tạo nghề cho lao động theo cái quyết định.
1956. Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định đã chỉ đạo Sở Xây dựng thực hiện.
Của Bộ Xây dựng về cái quy hoạch công nghiệp vôi thì chúng tôi cũng thực hiện xóa bỏ được khoảng trên 30%.
Toàn tỉnh thì có 16 cơ sở trên toàn tỉnh, cũng khá ít, chủ yếu là các hộ cá thể tự phát.
Và trong cái quyết định cái quy hoạch phát triển vật liệu của tỉnh Nam Định đến năm 2030 thì ngành xây dựng cũng đã tham mưu để Ủy ban tỉnh ban hành cái lộ trình là không cho phát triển các cái lò vôi tự phát này.
Và xóa bỏ tới năm 2016 lộ trình là xóa bỏ 50% và tới năm 2020 là xóa bỏ hoàn toàn.
Thời hạn xóa bỏ hoàn toàn các lò vôi thủ công đã được xác định.
Các địa phương cũng đang gấp rút triển khai.
Thế nhưng thực tế cho thấy, việc loại bỏ lò vôi thủ công không hề dễ dàng bởi nó liên quan đến đời sống mưu sinh của hàng nghìn người lao động.
Điều này cần các địa phương nghiên cứu và có chính sách hỗ trợ chuyển đổi sản xuất, ngành nghề phù hợp cho người lao động.
Đồng thời cần quản lý, giám sát chặt chẽ, kiên quyết yêu cầu các chủ lò vôi thực hiện việc xóa bỏ lò thủ công theo đúng lộ trình đã đề ra.
Hình ảnh vừa rồi.
Cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.